Tối ngày 24 tháng 11, tỉnh Hưng Yên khai mạc hội chợ hàng công nghiệp nông thôn và nông sản vùng đồng bằng sông Hồng.
Lễ hội Cam Hưng Yên năm 2018. Hội chợ có khoảng 300 gian hàng trưng bày các sản phẩm công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp, các sản phẩm nông sản của tỉnh Hưng Yên và 20 tỉnh thành phố trong cả nước.
Trong đó có hơn 100 gian hàng bày bán các loại cam, nông sản của các hợp tác xã, nhà vườn ở tỉnh Hưng Yên.
Trong những năm qua, tỉnh Hưng Yên đã quan tâm hỗ trợ nông dân ở nhiều địa phương trồng cam theo quy trình VietGAP.
Xây dựng hợp tác xã tiêu thụ nông sản, ký kết hợp đồng tiêu thụ sản phẩm.
Năm nay tỉnh Hưng Yên được mùa được giá cam, hơn 50% sản lượng cam đạt tiêu chuẩn an toàn vệ sinh thực phẩm.